Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, cập nhật thông tin mới nhất về vụ việc bé gái bị đinh găm tại Thạch Thất.
Chỉ huy công an huyện Thạch Thất cho biết, hiện đơn vị đã bàn giao đối tượng Nguyễn Trung Huyền, 30 tuổi.
Trú tại huyện Thạch Thất, cho phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội để điều tra làm rõ về những vết thương ở trên đầu của bé gái Đỗ Ngọc A.
Là con riêng của chị Nguyễn Thị L, 27 tuổi, trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Vị này cũng cho biết thêm, hiện sự việc là rất nghiêm trọng và toàn bộ hồ sơ đã được đơn vị bàn giao cho Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết, trước khi bé A nhập viện trong tình trạng nghi bị chín.
Chiếc đinh bắn vào đầu thì Nguyễn Trung Huyên và mẹ của bé A thuê nhà trọ ở xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Trước đó vào ngày 18 tháng 1, ông Vương Trung Kiên, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất cho biết.
Vào 17 giờ 23 phút ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu đã tiếp nhận bé gái DNA ở Canh Nậu nhập viện trong tình trạng hôn mê, sốc phản vệ.
Bệnh nhân được mẹ đưa đến. Các bác sĩ đã tiến hành điều tra bệnh sử thì người mẹ chỉ nói.
Từ chiều con không tỉnh, sau đó đưa đến bệnh viện.
Các bác sĩ khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất đã đặt ống, chụp phim, làm chẩn đoán.
Thấy trên phim X quang có hình ảnh cản quang trên hộp sọ của bệnh nhi.
Chẩn đoán sơ bộ, bệnh nhi hôn mê, nghi viêm mảng não.
Sau khi bệnh nhi nhập viện khoảng 1 giờ, Bệnh viện Thạch Thất đã chuyển bệnh nhân lên tuyến trên là Bệnh viện Xanh Pôn.
Đồng thời báo công an huyện Thạch Thất do thấy dấu hiệu bất thường.
Tại bệnh viện Sanh Pôn, qua chụp cắt lớp, phát hiện trong sọ não của bé A nghi có 9 chiếc đinh bị bắn vào đầu.
Bé gái bị đinh găm đang nguy kịch.
Dẫn nguồn thông tin từ Zing.vn trong bài viết được đăng tải vào tối 19 tháng 1.
Lãnh đạo UBND xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội cho biết.
Chính quyền vừa được gia đình em DNA thông tin về tình trạng sức khỏe của em.
Ông nội của cháu bảo rằng.
Bé đã chết não.
Gia đình đang từ nhà đến bệnh viện Sanh Pôn, nơi cháu bé được cấp cứu.
Vị này cho hay.
Ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của bé A, xác nhận thông tin trên.
Trong khi đó, đại diện của Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội cho biết.
Bệnh nhi đang nguy kịch.
Trước một số thông tin cho rằng.
Bé gái đã tử vong.
Đại diện của bệnh viện khẳng định.
Nội dung này là sai sự thật.
Cùng ngày, chỉ huy công an huyện Thạch Thất cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với Công an Hà Nội.
Để điều tra nghi vấn bé DNA bị bạo hành.
Ông Nguyễn Công Hiệu, Phó Giám đốc Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Truyền thông.
phụ trách tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em 111 cho biết.
Ngày 18 tháng 1, đường dây nóng đã nhận được cuộc điện thoại của ông Chức.
Về trường hợp của bé A.
Thời điểm đó, ông nội cháu gái không nắm được thông tin gì của cháu.
Nên gọi cho tổng đài để báo về tình trạng của cháu nhờ trợ giúp.
Ông Hiệu cho biết.
Theo ông Hiệu.
Ngay sau khi nhận được tin báo trên.
Đơn vị đã chuyển nội dung cho Trung tâm Cung cấp Dịch vụ Công tác Xã hội Hà Nội.
Trung tâm này đã liên hệ với Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn và cơ quan công an để xác minh.
Về hoàn cảnh của A, ông Hiệu cho biết.
Mẹ cháu gái đang có bầu và đang sinh sống với người đàn ông khác, không phải là bố cháu.
Trước đó, chiều ngày 17 tháng 1.
Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận cấp cứu A trong tình trạng hôn mê, sốc phản vệ.
Quá trình thăm khám.
Bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé đã được bó bột 2 tuần.
Thời điểm đó bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị viêm mảng não.
Nên chuyển lên bệnh viện Sanh Pôn cấp cứu và điều trị.
Tại bệnh viện Sanh Pôn, bé gái được chụp phim X quang.
Và phát hiện có 9 dị vật trong hộp sọ, hình dạng giống như đinh ghim.
Sau khi nắm được thông tin trên, bệnh viện đã sâu chuỗi lịch sử bệnh án của bé gái.
Theo đó, vào khoảng 3 tháng trước, A từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu, được điều.
Trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé lại nhập viện ở Thạch Thất vì có dị vật đường tiêu hóa.
Trước khi nhập viện lần này khoảng 5 ngày, bệnh nhi đau tai và được gia đình mua thuốc cho uống.
2 ngày sau, bé xuất hiện tình trạng nôn ngày 3 lần.
Trước khi vào viện 30 phút, bé nôn thêm một lần và bắt đầu lơ mơ.
Được mẹ đưa vào viện cấp cứu thì đã hôn mê, sốc phản vệ.
Lãnh đạo bệnh viện kể lại.
Nhận thấy nhiều dấu hiệu bất thường.
Bệnh viện đã trình báo công an huyện Thạch Thất, Ủy ban nhân dân huyện Thạch Thất và phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Theo đại diện của Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất, Công an huyện Thạch Thất đã đến bệnh viện để làm việc về trường hợp trên.
Chủ nhà trọ tiết lộ thông tin về mẹ bé và người tình.
Mới đây, khi những ồn ào và bức xúc được đẩy lên đỉnh điểm.
Thì thông tin do bà chủ nhà trọ của bé gái kể lại đã khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Con bé sợ cả mẹ và chú kia một phép.
Theo tìm hiểu, được biết mẹ bé là Nguyễn Thị L.
Sau khi ly hôn chồng vào khoảng tháng 6 năm 2021 thì đưa theo bé A đi cùng.
Đến tháng 9 năm 2021, chị L cùng với người tình và bé A đến thuê trọ tại nhà bà Kim Thị Sành, 71 tuổi.
Trú tại thôn Phú Đa 1, xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Cụ thể, tại thôn Phú Đa 1, bà chủ nhà trọ nơi bé gái 3 tuổi.
Nghi bị găm với 9 chiếc đinh trên đầu.
Cho biết rằng cháu bé sống cùng mẹ và một người cháu gọi là chú.
Đồng thời bà chủ nhà còn cho biết cháu bé sợ cả mẹ và chú kia một phép.
Theo như Soha đăng tải bài viết, chủ nhà trọ nơi bé 3 tuổi.
Nghi bị đinh bắn vào đầu ở.
Con bé sợ cả mẹ và chú kia một phép.
ngày mười chín tháng một cho biết đầu tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Mẹ con L cùng với một người đàn ông đến nhà bà thuê trọ.
Ban đầu bà nghĩ đây là một gia đình.
Nhưng đến hôm qua mới biết.
người đi cùng l và chú kia một phép
Không phải là chồng mà là người tình.
Bà Kim Thị Sành, chủ nhà trọ của mẹ con bé 3 tuổi.
Nghi bị bạo hành với 9 chiếc đinh trên đầu.
Cho biết gia đình cháu bé đến đây thuê trọ từ tháng 9.
Hàng ngày có mẹ con cháu và một người đàn ông chung sống.
Ban đầu bà cũng nghĩ họ là gia đình.
Nhưng sau bà thấy cháu bé gọi người đàn ông đó là chú.
Tuy chỉ ở nhà kế bên nhưng bà cũng không thấy xô xát lớn từ gia đình cháu bé.
Cũng có đôi lần chửi nhau.
Nhưng chửi tối thì sáng lại hết.
Vẫn thấy đưa nhau đi làm.
Về những dấu hiệu.
Nghi vấn cháu bé bị đánh.
Bà cho biết.
Tôi cũng thấy con bé kêu gào hay bị đánh.
Có thể do nhà tôi không ở sát với phòng trọ của cháu nên không biết.
Tính con bé nhút nhát hay hốt.
Ngôn từ địa phương chỉ để cảm giác sợ hãi.
Thi thoảng tôi rủ nó sang chơi với cháu tôi.
Cho nó cái bánh cái kẹo.
Nó chỉ nói lý nhí.
Đặc biệt nó rất sợ mẹ và chú ở cùng.
Sợ một phép.
Còn bé A tính nhút nhát hay sợ lắm.
Nói chuyện với mọi người đều rất nhỏ nhẹ.
Mỗi lần tôi gọi.
Sang chơi cho bánh kẹo.
Con bé đều nói nhỏ nhẹ.
Con bé sợ cả mẹ và chú kia một phép.
Về người đàn ông ở cùng với mẹ con cháu bé.
Bà Sành nói.
Hình như anh ta cũng không được bình thường.
Tôi cảm giác anh ấy phát âm hơi khó.
Theo thông tin của tôi.
Thì người này chưa có vợ.
Hàng xóm nơi bé gái và mẹ ở trọ.
Cũng cho biết.
Họ không hề nhận thấy dấu hiệu bất thường trong gia đình đó.
Chị L, mẹ của cháu bé đang có bầu chừng 6-7 tháng.
Sáng ba người chở nhau đi làm.
Tối về đóng cửa phòng.
Mặc dù cuộc sống vợ chồng hay cãi vã.
Nhưng tôi chưa từng thấy chúng nó đánh con bé bao giờ.
Con bé chỉ gọi người đàn ông kia là chú.
Chứ không phải là bố.
Bà Sành nói.
Trước việc bé gái trọ tại nhà mình.
Nghi bị đinh bắn vào đầu.
Khiến bà hết sức bất ngờ.
Chiều ngày hôm qua, khi đi chợ nhiều người nói bà mới biết.
Nữ chủ nhà cho biết thêm.
L cùng với người tình đều đang làm nghề mộc.
Chủ nhà chia sẻ.
Bé A không tự dưng sang nhà tôi chơi.
Nhưng tôi thích cho nó qua chơi để cho kẹo bánh.
Chị Hát sống đối diện khu nhà trọ cho biết.
Qua đọc báo, chị có biết sự việc trên.
Còn việc bé A trọ ở trước nhà mình.
Chị không hề hay biết.
Việc này tôi không biết thế nào.
Vì mới chuyển về đây sống được khoảng 20 ngày.
Trong thời gian về đây ở.
Tôi có thấy bé gái đi cùng với bố mẹ.
Trên chiếc xe Honda.
Bé gái này rất ngoan, hiền.
Còn việc gia đình cháu bé sinh sống như thế nào tôi không nắm rõ.
Tôi cũng không nghe thấy tiếng quấy khóc.
Từ khu trọ bao giờ.
Chị Hát kể.
Theo lời của chị này.
Khi hay tin sự việc xảy ra ngay gần nhà mình.
Chị vô cùng bất ngờ.
Một người đàn ông cùng xóm Phú Đa 1 thông tin.
Vào buổi chiều 17 con bé mệt.
Mẹ nó gửi ở nhà hàng xóm.
Có nhóm giữ trẻ.
Khi người giữ trẻ thấy cháu không ăn.
Bị lịm đi nên gọi gia đình đến đón.
Tôi thấy chồng chị ấy bế nó về.
Chân tay nó thõng thượt, thương quá.
Nhưng cũng không ngờ nó lại bị 9 chiếc đinh vào đầu.
Như báo chí cho biết.
Thưa quý vị.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương.
Điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Những hành vi phi nhân tính.
Sẽ được pháp luật xử lý thích đáng.
Tuy nhiên, có lẽ sẽ không có hình phạt nào là đủ.
Để bù đắp cho những đau đớn.
Mà bé A đang phải chịu đựng ngay lúc này.
Hy vọng rằng.
Có một phép màu sẽ đến với em.
Để em tiếp tục được sống một cuộc đời.
Không còn đau thương.
Những tin tức mới nhất về diễn biến điều tra vụ việc này.
Sẽ được cập nhật liên tục.
Trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Nếu đây là tin tức mà bạn quan tâm.
Hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Và cùng bình luận.
Ý kiến của mình ở bên dưới video.
Xin chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong những tin tức tiếp theo.